Chúng tôi đã tìm đến Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để gặp gỡ những thành viên tham gia phá chuyên án. Thời gian đã gần 10 năm, những thành viên ngày đó, người còn công tác, người đã nghỉ hưu, nhưng ký ức và những trải nghiệm vẫn còn đọng mãi trong ký ức của mỗi thành viên ngày đó.
Những trang hồ sơ được lật lại từ rất nhiều năm trước.
Hình thức đánh bạc truyền thống mà các con bạc hay gọi là đánh sóc đĩa.
Dưới hình thức này, việc sát phạt nhau diễn ra rất mau chóng, nếu con bạc khác nước thua tiền tỷ là chuyện bình thường.
Năm 2005, nói tới sới bạc quy mô lớn nhất trên toàn quốc phải kể đến sới bạc chùa Dận Đình Bảng Từ Sơn Bắc Ninh.
Đây là sới bạc được tổ chức với quy mô cực lớn, chuyên nghiệp, khét tiếng, với hàng trăm đối tượng tham gia.
Lưu lượng tiền trong sới bạc lên tới hàng tỷ đồng.
Các đối tượng đứng ra tổ chức đều là những.
Phần tử cộng cán số má trong giới cờ bạc.
Bọn chúng coi cờ bạc như là một nghề, tổ chức hoạt động hệt như mô hình công ty.
Từ những năm 2012 trở về trước thì các cái sới bạc truyền thống chủ yếu hoạt động dưới cái hình thức là đánh sóc đĩa.
Và thu hút được rất nhiều các con bạc tham gia.
Và có những sới bạc mà các con bạc sát phạt với nhau với số tiền.
Rất lớn và nó gây ảnh hưởng đến cái tình hình an ninh trật tự liên quan đến cái việc ăn thua ở trên sới bạc.
Thì có những con bạc thua nhiều thì cũng phải tìm cách để xoay sở, để kiếm tiền để gỡ.
Từ đấy có thể nó phát sinh ra những cái tiêu cực trong cái đời sống xã hội của bản thân.
Những con bạc đấy cũng như là gia đình của họ.
Trên thực tế.
Vì.
Lý do địa hình và nhiều yếu tố phức tạp.
Cục Cảnh sát Hình sự cũng đã phá sới bạc này khi dùng nhiều biện pháp buộc bọn chúng phải di chuyển sang địa bàn khác.
Là xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, tỉnh Hà Tây cũ.
Cuộc đột kích triệt phá sới bạc lần đó diễn ra vào ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an thực hiện.
Lực lượng chức năng đã phải nổ súng bắn đạn cay để khống chế.
Bắt gọi 125 con bạc tại nhà đối tượng Đồng Văn Hoa nằm trên đồi chè.
Thuộc xã Thạch Hòa, cách mặt đường cao tốc Láng Hòa Lạc chừng 2 km.
Hơn 20 xe ô tô và nhiều tăng vật phạm pháp khác đã bị thu giữ. Sới bạc.
Ở Chùa Dận là sới bạc hoạt động chuyên nghiệp.
Khi mà bị các cơ quan chức năng đẩy đuổi.
Thì chúng vẫn tiếp tục hoạt động nhưng mà di chuyển sang địa bàn khác.
Vì cái lợi nhuận thu được từ cái hoạt động tổ chức đánh bạc là rất là lớn.
Cho nên là các đối tượng.
Tổ chức không có ý định từ bỏ cái hoạt động phạm pháp của mình để nhằm thu lời.
Những trinh sát hình sự tham gia vụ đánh án đó nhớ lại.
Để lên được sới bạc đồi chè này, các con bạc phải đi qua 3 vòng kiểm soát.
Chủ sới thuê nhiều đối tượng bảo vệ sới bạc.
Đám này ngang nhiên kiểm tra giấy tờ từng người lạ.
Và xua đuổi, thậm chí tấn công những ai trái ý chúng.
Ngay từ năm 2007, vé vào đánh bạc đã bị chủ sới thu 300.000 đồng một con bạc.
Ngoài những kẻ chuyên sát phạt ổ bạc cực lớn này.
Cũng cho phép những thành phần cho vay nặng lãi và người phụ ăn uống vào sới và thu lệ phí.
Bên cạnh đó, những người muốn tham quan, xem đánh bạc hoặc chơi thử.
Sau khi được kiểm tra kỹ lưỡng cũng phải nộp đủ 300.000 đồng.
Thiết kế quy mô và hình thức đánh bạc tinh vi này, ngoài chủ sới Đồng Văn Hoa.
Còn phải kể đến vai trò của Dương Anh Đức cùng cô bồ tên Nga. Trong một sới bạc thì có điển hình là một là thằng tổ chức.
đối tượng đứng thu gồ thư tuyển
Thế thì khi mà chúng tôi phát hiện ra.
Tất nhiên chúng ta phải sử dụng rất là nhiều biện pháp nghiệp vụ khác nhau để chúng ta bố trí.
Một là chuẩn bị phương án để bắt.
Phương án bắt thì chúng ta tính rất là nhiều địa điểm khác nhau để bố trí phương án.
Bắt địa điểm nào thì chúng ta sẽ theo phương án ấy.
Kể từ đầu năm 2012, Cục Cảnh sát Hình sự liên tiếp nhận được đơn thư phản ánh của người dân tố cáo.
Một tổ chức đánh bạc.
Với quy mô lớn tại địa bàn thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo nội dung đơn tố cáo, sòng bạc này hoạt động cả ngày lẫn đêm như một thành trì bất khả xâm phạm.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Cục Hình sự đã triển khai tổ chức đưa các trinh sát vào cuộc.
Tìm hiểu sự tồn tại, hoạt động của sới bạc này.
Sau khi bị đánh vỡ trận ở huyện Thạch Thất, tỉnh Hà Tây cũ, sới bạc do Đức Vẩu cầm trịch.
Giã đá một thời gian.
nhưng không bị bắt
Nhưng sau đó lại ráo riết hoạt động trở lại, rút kinh nghiệm từ đòn đau những năm trước.
Sới bạc Đức Vẩu hoạt động kín đáo hơn rất nhiều.
Cỗ máy cờ bạc chùa giận khiến Đức trở thành tài phiệt trong giới tín dụng đen.
Lấy tiền tín dụng đen, Đức nuôi đàn em giao búa kinh doanh bất động sản, nhà hàng và vươn lên thống lĩnh giới giang hồ Kinh Bắc.

Được đối tượng Dương Anh Đức thì Đức cũng tâm sự thật luôn là đấy là cái nghề nó ngấm vào máu.
Cho nên là sau khi ra tù, đối tượng Dương Anh Đức tiếp tục manh nha tổ chức các cái hoạt động đánh bạc ở trên cái địa bàn Từ Sơn, Bắc Ninh.
Cuộc sống hàng ngày của ông trùm này rất bình lặng.
Đức là người trầm tĩnh, ít giao du với người lạ và đặc biệt không hay thể hiện mình.
Mặc dù trong túi Đức lúc nào cũng đầy tiền.
Mặc dù rất kín tiếng nhưng tại Bắc Ninh, Đức Vẩu là ông trùm của những ông trùm.
Tất cả những đường dây tín dụng đen tại đây đều dưới trướng Đức.
Không chỉ dân cờ bạc mà cả giới đâm thuê chém mướn cũng sợ Đức một vạch.
Giới giang hồ chiếu trên ở Hà Nội, Hải Phòng, Lạng Sơn đều không dám lấy le với Đức.
Theo nhiều tay anh chị, Đức Vẩu ngồi cùng chiếu với những kẻ đầu lĩnh.
Như Thê Thỏm, Vịnh Ngựa, Hạnh Sự, Thư Cộc trong giới cờ bạc một thời.
Ngược dòng thời gian hàng chục năm về trước, địa điểm sòng bạc Chùa Dận thuộc thị xã Đình Bảng.
Đã đi vào tiềm thức của dân chơi bởi quy mô và hình thức quá chặt chẽ.
Quan trọng nhất là chơi ở đây các con bạc cảm thấy an toàn, đúng theo cả nghĩa bóng và nghĩa đen.
Nghĩa bóng con bạc chơi ở sòng bạc không lo bị quỵt nợ.
Còn nghĩa đen là không lo bị cơ quan chức năng phát hiện và bắt giữ.
Có được sự an toàn đó thì đối tượng đứng ra tổ chức sòng bạc có trăm phương ngàn kế để đối phó.
Chính vì sự tồn tại lâu năm cũng như những hoạt động tinh vi của các đối tượng đứng ra tổ chức.
Do đó việc tìm hiểu các tụ điểm này gặp không ít khó khăn.
Cái phương thức cờ bạc truyền thống này là bao giờ nó cũng có cái.
Các cái đối tượng.
Mà tôi gọi là canh, tôi gọi là chim lợn, đối tượng chim lợn đứng ở các cái địa điểm.
Để phát hiện các lực lượng công an vào bắt thì nó sẽ báo động.
Báo động bây giờ sau này đến giai đoạn ấy có điện thoại rồi.
Nó chỉ cần bấm điện thoại cái là tự khắc là các đối tượng là giải tán ngay.
Và giải tán thì chúng ta bắt cờ bạc thì bắt quả tang, bắt trên chiếu.
Bắt ở trong người đối tượng và cái đối tượng cầm đầu các kiểu. Đấy.
Ý tôi nói thế cho nên để mà tính toán bắt các cái đối tượng này rất là khó.
Hoạt động của sới bạc này duy trì rất có tổ chức và bài bản, hệt như một công ty chuyên nghiệp.
Mỗi thành viên đều có những nhiệm vụ riêng biệt.
Từ kẻ lo đưa đường đến kẻ cung cấp các dịch vụ cho những con bạc.
Rồi bộ phận bảo vệ tín dụng hoạt động dưới sự điều hành của Đức Vẩu, vận hành bộ máy một cách trơn tru nhịp nhàng.
Sự tồn tại của sới bạc ngày càng có tầm ảnh hưởng lớn trong giới đỏ đen khắp các tỉnh phía Bắc.
Nó như một hố đen, lôi kéo những con bạc từ các đô thị lớn đến các vùng quê nghèo đều lũ lượt tìm về đây với hy vọng đổi đời nhờ những vận đỏ đen trên sới bạc.
Trong toàn bộ quá trình sới bạc do Đức Vẩu điều hành, chưa thể xác định được số tiền được đổ về đây từ hoạt động đỏ đen này.
Và đây là rất là nguy hiểm, tôi nói thế chứ tại sao tôi lại nói như thế?
Vì chúng ta phải dẹp cái loại này. Dẹp loại này vì thứ nhất là nhiều người mất nhà, mất cửa, hơn mất cửa bạc.
Vì sau những người tổ chức đánh bạc đấy là những người tín dụng, tín dụng đen, tín dụng để cho con bạc vay tiền để sát phạt nhau.
Và khi mà sát phạt nhau thì mất nhà mất cửa và vợ chồng đấy coi như nảy sinh ra những cái mâu thuẫn rất là ghê gớm.
Và nhiều người như vậy là tam gia bại sản cũng là do những cái cờ bạc truyền thống này.
Trở lại quá trình đi sâu tìm hiểu các địa điểm đánh bạc tại thị xã Từ Sơn.
Các trinh sát nhận thấy các đối tượng đã lựa chọn rất nhiều địa điểm đánh bạc trong khu vực địa bàn các phường như Đình Bảng, Châu Khê, xã Phù Khê.
Sở dĩ các đối tượng chọn nhiều địa điểm như vậy bởi bọn chúng đánh rất ngẫu hứng, không có địa điểm cố định.
Không tuân theo bất cứ một quy luật nào nhằm đối phó với lực lượng cơ quan chức năng.
Tuy nhiên, từ thực tế nắm di biến động các hoạt động tụ điểm này, thấy các đối tượng thường xuyên tìm các địa điểm như sau.
Nhà nghỉ Tuấn Sơn ở tầng 4 hay khu nhà xưởng phía sau ngay sát tường.
địa điểm thứ hai
Hai là khi nhà vườn của đối tượng Khuất Thị Hương, tức là Hương Thống, địa điểm này cách nhà nghỉ Tuấn Sơn không xa.
Địa điểm thứ ba.
Khu lều vịt do Dương Anh Đức mở thuộc phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh.
Địa điểm thứ tư.
địa điểm thứ ba
Nhà dân trong làng Đồng Phúc, phường Châu Khuê và một số địa điểm khác thuộc xã Phù Khuê.
Trong các địa điểm này thì có địa điểm nhà nghỉ Tuấn Sơn và khu nhà vườn của đối tượng Khuất Thị Hương là địa điểm các đối tượng thường xuyên lựa chọn do thuận lợi về địa hình bảo vệ như.
Quan sát được từ xa, đột nhập khó khăn và có lối thoát cửa sau.
Khi để chuẩn bị kế hoạch bắt vụ này thì rất là khó khăn.
Vì Đức Vẩu không phải chuẩn bị một địa điểm để đánh bạc mà thay đổi địa điểm.
Liên tục, lúc thì ở trong chùa Dẫn Trung Xóm, lúc thì ra nhà nghỉ Tuấn Sơn, lúc thì ra chỗ khác ở cánh đồng.
Nghĩa là ý của tôi nói là nó tổ chức liên tục thay đổi.
Khi mà chúng tổ chức chơi bạc thì thường chọn các cái vị trí xung quanh, một là tường rào kiên cố, cao, tách hẳn bên ngoài.
Hoặc là các cái vị trí mà nó có tính độc lập rời rạc so bên ngoài.
Xung quanh là quang đoạn, ví dụ như là các cái chuồng lán vịt, xung quanh là ao hồ.
Rất là trống trải, nếu chỉ cần có người tiếp cận ở phía xung quanh bờ ao thôi.
Mặc dù nó rất là xa, rộng là chúng có thể nghi ngờ phát hiện và dừng tổ chức đánh bạc và cho giải tán.
Chúng thường ưu tiên lựa chọn bãi đác phải đáp ứng yêu cầu.
Đường đi hiểm hóc, khó tiếp cận, ngõ ngách hoặc là trống trải dễ quan sát phát hiện sự vây bắt của cơ quan công an.
Để đối phó với việc vây bắt của cơ quan công an.
Bọn chúng luôn giữ bí mật vị trí đến phút chót.
Các con bạc.
Thì cũng nói luôn là cái sới bạc này như chúng tôi tìm hiểu.
Thì là tồn tại rất là lâu ở trên địa bàn Từ Sơn.
Và hoạt động mang tính chất rất là manh động, côn đồ.
Và các con bạc tham gia ở đây thì nó không chỉ là những con bạc bình thường.
Mà những gọi là những con bạc rất là lớn.
Trong quá trình tổ chức thì không phải là bất cứ một người nào gọi là muốn chơi bạc là có thể vào chơi trong đấy được.
Mà quá trình tổ chức là.
Chúng thường có sự chọn lọc con bạc, chọn lọc người chơi đến chơi.
Chứ không phải là tất cả mọi người đều có thể chơi.
Vậy họ mang tính là kiểm tra, ví dụ có một người muốn chơi.
Thì họ sẽ kiểm tra xác minh đầy đủ.
Thậm chí là có các cái tay chân ở cái địa phương mà cái con bạc đó chơi.
Để xác minh xem có đúng là đấy là người chơi không.
Theo một số người dân, họ biết đến sới bạc của Dương Anh Đức từ khá lâu.
Tuy nhiên, để chỉ rõ chúng hoạt động ra sao, chỗ nào và thời điểm đánh là điều khó có thể làm được.
Chẳng mấy ai hay biết Đức sẽ đưa các con bạc đến chỗ nào và vào giờ nào để sát phạt nhau.
Kể cả có biết thì việc tìm hiểu cũng là nhiệm vụ bất khả thi.
Vì sới bạc của Đức dày đặc đám chim lợn cảnh giới vòng trong vòng ngoài.
Người lạ thì không hy vọng mon men đến gần.
Còn chính các con bạc cũng không hề biết họ sẽ đi đến địa điểm nào.
Sự tinh vi của sới bạc này đã giúp Đức Vẩu che giấu hoạt động phi pháp của mình trong một thời gian dài. Bến xe.
Khách Đền Đô Từ Sơn Bắc Ninh cách sới bạc 3 km là nơi tập kết trung chuyển con bạc.
Các con bạc muốn đến chơi thì sẽ liên lạc với Khuất Thị Hương.
Hoặc vợ Đức Vẩu là Dương Thị Nga để nhận được sự gợi ý.
Khi đủ khách chơi, Đức Vẩu cùng với đồng bọn sẽ sử dụng một xe ô tô 5 chỗ dẫn đường.
Y cho xe chạy lòng vòng Từ Sơn để kiểm tra tình hình.
Mục đích là để phát hiện có người theo hay không.
Sau đó nếu thấy an toàn sẽ chạy thẳng xe đến địa điểm tổ chức.
Nếu địa điểm đánh.
Ở trong làng thì các đối tượng sẽ tổ chức giải các chốt kiểm tra từ đầu đường quốc lộ 1A cũ.
Bất cứ con bạc nào vào sới đều được bảo vệ hỏi kỹ về lai lịch.
Ai giới thiệu, nếu nghi vấn bọn chúng áp ra ngoài để kiểm tra.
Do vậy mà khi mà xe đưa đón thì các đối tượng này tổ chức rất là bài bản là.
Sẽ có người dẫn đầu xe này, xe ô tô đấy, xe máy.
Và phía sau là có một hai xe máy để cắt đuôi.
Xem phát hiện có.
Ai bám theo không? Và chúng đi lòng vòng, đi vào những chỗ trống để xem là có cái xe máy hay xe ô tô nào bám theo không.
Để chúng sẽ tiến hành cắt đuôi hoặc là thay đổi vị trí đi chơi nếu như thấy nghi ngờ.
Do vậy là chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, dọc tuyến đường dẫn vào sới bạc Đức Vẩu còn bố trí hàng chục đối tượng.
Mà phần lớn đều là anh em họ hàng, ngồi trong quán nước với vai là xe ôm.
Làm nhiệm vụ cảnh giới.
Các đối tượng cảnh giới rất cảnh giác với xe công vụ hoặc xe lạ.
Khi mà tổ chức đấy thì thường thường là.
Cái đường cơ động vào hoặc là các cái vị trí xung quanh của cái sới bạc đấy là.
Chúng thường tổ chức các cái tay chân để canh gác, phát hiện, phòng ngừa từ xa.
Thậm chí là người lạ đến khu vực đấy là chúng đã phát hiện ra rồi.
Kể cả là người bình thường đi đến là cũng sẵn sàng là bắt người đứng lại.
Và hỏi rõ là đi đâu làm gì.
Đặc biệt là các phương tiện mà chở đông người mà đến gần khu vực đấy là hầu như là đều bị chặn lại hết.
Trong thời gian nắm tình hình và hoạt động của sòng bạc.
Chân dung của từng thành viên trong hội đồng quản trị dần lộ rõ.
Đứng đầu sòng bạc Chùa Dận là giám đốc Dương Anh Đức, tức Đức Vẩu, sinh năm 1964, đã có một tiền án.
Vừa ra tù năm 2010 về tội tổ chức đánh bạc.
Liên kết với Đức còn có chủ nhà nghỉ Tuấn Sơn là Nguyễn Thạc Sơn.
Sinh năm 1985 và đối tượng Khuất Thị Hương, sinh năm 1965, cùng trú tại phường Đình Bảng, xã Tử Sơn.
Chính từ sự chặt chẽ trong công tác tổ chức cùng với những mánh khóe thủ đoạn cực kỳ tinh vi như vậy.
Nên, sòng bạc này tồn tại trong một thời gian dài gây nhức nhối dư luận và dân cờ bạc yên tâm rằng nó như một bức thành trì.
Sau khi bị bắt năm hai nghìn.
Dương Anh Đức ra tù.
Thường thì những cái đối tượng.
Đã có tiền án tiền sự mà tiếp tục trở lại hoạt động cái hành vi đã từng bị xử lý trước đây thì.
Cái số má nó sẽ được lên cao một phần so với trước trong cái giới giang hồ.
Chính vì thế mà sau khi ra tù thì.
Cái hoạt động của Đức trước đây thì đều được cái giới đàn em trong cái giới cờ bạc kính nể hơn.
Và có uy tín hơn.
Đức có uy tín hơn đối với lại cái giới cờ bạc ngầm.
Dương Văn Đức luôn rêu rao rằng sở dĩ sới đông như thế vì mình có uy tín về chuyện không đánh bạc bịp.
Tuy nhiên, theo nhiều cờ bạc già.
Một tuần tại chùa Dận vẫn có 1-2 ngày đánh quân máy, tức là bạc bịp.
Những con bạc không có máu mặt sẽ bị lùa vào bu.
Nhưng những ngày đánh lớn thì xanh chín vì Đức và đàn em cũng không dám qua mặt những gã giang hồ từ Hải Phòng, Quảng Ninh.
Luôn bán vợ nợ con về để mở những tiếng bạc lệch nghiệp.
Mật ngọt thì chết ruồi.
Nên các con bạc từ khắp mọi nơi vẫn lao như điên về đây để quay cuồng trong trò chơi đỏ đen như bị ma xui quỷ khiến.
Với quy luật hoạt động và thủ đoạn tinh vi nên việc triệt phá sòng bạc này không hề dễ dàng.
Nhưng với quyết tâm cao độ cùng với những tài liệu khá kỹ càng và chặt chẽ.
Cục Cảnh sát Hình sự đã quyết định lên kế hoạch đánh bắt và triệt phá.
Ngày 15 tháng 11 năm 2012, Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an đã quyết định xác lập chuyên án.
Và người được giao trọng trách trưởng ban là Đại tá Hồ Sĩ Tiến, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Thời điểm ấy là tôi là người đầu tiên của Cục Cảnh sát hình sự là kết hợp với cảnh sát cơ động.
Kết hợp với C50 công nghệ cao để chúng ta phối hợp với công an các lực lượng.
Ở đây thì như vậy là cũng phải nói một điều là như vậy là vì đối tượng quan hệ cờ bạc nó quan hệ rộng lắm.
Cho nên chúng tôi khi mà làm chuyên án này thì chúng tôi làm chuyên án độc lập.
Và sau này khi bắt đối tượng thì báo anh em địa phương đến để cùng phối hợp.
Tại thời điểm này, Bộ Công an điều động thêm lực lượng phối hợp, đó là những chiến sĩ.
Thuộc tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Mặc dù là đơn vị phòng chống khủng bố, giải cứu con tin, đấu tranh với các loại tội phạm nguy hiểm.
Có tổ chức, nhưng trước mỗi nhiệm vụ được giao, đơn vị đã có mọi phương án để sẵn sàng xử lý tình huống.
Qua trao đổi với cục hình sự thì các anh cũng trao đổi về cái thủ đoạn cũng như là các cái biện pháp đối phó của các đối tượng này.
thì đặc biệt ban chỉ huy tư đoàn khi đấy thì cũng xác định đây là một tổ chức rất là chuyên nghiệp và rất là khó để đấu tranh

Thế thì ban chỉ huy đoàn cũng họp và cử ra các đồng chí có kinh nghiệm.
Có bản lĩnh để tiến hành trinh sát và đặc biệt cũng phải có nghiệp vụ nữa.
Ban chuyên án đã dựng lên được quy mô của băng nhóm này với những đối tượng chính trong đường dây, phương thức, thủ đoạn hoạt động.

Qua việc tìm hiểu, ban chuyên án xác định.
Sới bạc này mỗi ngày có từ 200 đến 300 lượt đối tượng tham gia đánh bạc.
Lưu lượng tiền người tham gia đánh bạc rất lớn, lên đến hàng tỷ đồng.
Bọn chúng chia làm 3 tuyến.
Tuyến 1 bao gồm những con bạc nhiều tiền.
Tuyến 2 những con bạc cò con.
Tuyến 3 là nhóm bảo kê và cho vay tiền.
Còn được gọi là ngân hàng di động.
Những con bạc thiếu tiền muốn cầm cố tài sản.
Thì đã có ngân hàng di động sẵn sàng đáp ứng.
Với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng trên một ngày.
Khi mà tất cả các chuyên án thì chúng ta phải thu thập chứng cứ.
Chứng cứ thì bằng cách là chúng ta phải bố trí lực lượng.
Để chúng ta vào cái tổ chức này.
Và quay phim lại toàn bộ những cái đối tượng tổ chức.
Đối tượng con bạc và đối tượng tín dụng.
Chúng ta đã ghi lại hình ảnh.
Nhưng có một cái mà đông thế thì chúng ta biết thằng nào.
Khi nó không có chứng cứ thì nó sẽ chối ngay.
những ngày cuối tháng mười một năm hai nghìn mười hai
Là những ngày khá căng thẳng của ban chuyên án.
Vì địa điểm sát phạt được các đối tượng di chuyển liên tục.
Lực lượng đánh bắt đã chuẩn bị ra quân nhiều lần.
Nhưng đều phải thay đổi.
Có lẽ cảm nhận được sự bất an.
Sòng bạc đã di chuyển vào.
Sâu trong khu dân cư.
Mà không đánh tại địa điểm.
Mà cơ quan công an đã xác định từ trước.
Theo nguồn tin từ các trinh sát.
Xung quanh Đức Vẩu luôn có rất nhiều những tay chân thân tín.
Đi theo để bảo vệ.
Còn bản thân hắn lại là một con sói già.
Trong giới đỏ đen.
Với kinh nghiệm vào tù ra tội trước đây của mình.
Chỉ một dấu hiệu bất thường.
Dù là nhỏ nhất cũng khiến Đức Vẩu giật mình.
Vì y biết chỉ cần sơ sẩy chân tay là y.
Đồng bọn sẽ phải trả giá bằng những tháng ngày.
Sau song sắt.
Vậy phải chăng y đã đoán được sự có mặt?
Của lực lượng chức năng.
Hay còn những vấn đề khác.
Chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện này.
Về vua cờ bạc đất Chùa Dận vào chương trình tuần sau.
Tới đây thì thời lượng của chương trình Hồ sơ vụ án tuần này đã hết.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.